Hạng một thành viên cây xanh Hà Nội đến để giải quyết sự cố, đồng thời phối hợp cùng với các lực lượng khác bảo đảm an toàn giao thông, an ninh trật tự.